hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Nước sạch sông Đà. Khởi tố bắt tạm giam hai phó hiệu trưởng trường Đại học.
Đông Đô. Xử điểm vụ truy sát cả nhà em trai do mâu thuẫn đất đai ở huyện Đan Phượng, Hà Nội. Sau đây là nội dung chi tiết. Rúng động, tìm thấy 39 thi thể trong container ở ngoại ô tại nước Anh. Sau.
Vào tối ngày 25 tháng 10, Đại sứ Việt Nam tại Anh đã điện đàm với Bộ trưởng Nội vụ Anh.
Đại diện Đại sứ quán Việt Nam tại Anh cũng đã có buổi làm việc với đại diện cơ quan phòng chống tội phạm của Anh.
Và cảnh sát điều tra hạt Essex về vụ việc này.
Sáng nay, Đại sứ Việt Nam tại Anh cùng một số cán bộ của Đại sứ quán đã đến hiện trường.
Tiếp tục làm việc với cơ quan chính quyền địa phương và cảnh sát hạt Essex.
Đại sứ quán Việt Nam và các cơ quan chức năng của Anh nhất trí phối hợp chặt chẽ.
Chia sẻ thông tin trong quá trình điều tra, xác định danh tính các nạn nhân.
Đại sứ quán cũng đã thiết lập kênh trao đổi thông tin và phối hợp trực tiếp với cảnh sát hạt Essex.
Đơn vị đang chủ trì điều tra về vụ việc.
Các cơ quan chức năng của Anh cho biết quá trình điều tra đang được tiến hành tỉ mỉ, cẩn trọng.
Tuân thủ theo các quy định thủ tục về điều tra tội phạm của Interpol.
Cảnh sát hạt Essex cho biết hiện vẫn đang tiến hành khám nghiệm tử thi.
Theo quy định của Anh, việc xác minh và nhận dạng danh tính được thực hiện dựa trên kết quả có được.
Sau khi khám nghiệm tử thi và thông tin dữ liệu sinh trắc học, di truyền học của các nạn nhân.
Không dựa trên hình ảnh, do đó cần phải có thời gian.
Cho tới 13 h ngày 26 tháng 10 theo giờ địa phương.
Chưa có khẳng định chính thức nào về danh tính của các nạn nhân được công bố.
Đại sứ quán Việt Nam tại Anh đang và sẽ tiếp tục trao đổi.
Và phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng của Anh.
Sẵn sàng thực hiện các biện pháp bảo hộ công dân trong trường hợp có nạn nhân là công dân Việt Nam.
Để nhận được sự hỗ trợ trong trường hợp cần trợ giúp.
Đề nghị liên hệ theo số điện thoại đường dây nóng bảo hộ công dân của Đại sứ quán Việt Nam tại Anh.
là cộng bốn mươi bốn bảy mươi bảy mười ba mười năm
Xin lỗi, +44 77 13 18 1501.
hoặc số điện thoại của tổng đài bảo hộ công dân là cộng tám mươi bốn chín trăm tám mươi một tám mươi bốn tám mươi bốn tám mươi bốn
xin nhắc lại cộng tám mươi bốn chín trăm tám mươi một tám mươi bốn tám mươi bốn
Trong một diễn biến khác, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa có chỉ đạo yêu cầu.
Bộ Công an, Bộ Ngoại giao và chính quyền tỉnh Nghệ An, tỉnh Hà Tĩnh.
Khẩn trương xác minh thông tin vụ phát hiện 39 thi thể trong container ở Anh.
Thủ tướng giao Bộ Công an chủ trì phối hợp với Bộ Ngoại giao, Ubnd các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Các địa phương và các cơ quan liên quan khẩn trương xác minh làm rõ vụ việc.
Để có các biện pháp xử lý phù hợp theo đúng quy định của pháp luật Việt Nam và luật pháp quốc tế.
Đồng thời yêu cầu điều tra phát hiện các vụ việc đưa công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Bên cạnh đó, Thủ tướng giao Bộ Ngoại giao chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Anh.
Theo dõi sát tình hình, phối hợp chặt chẽ, làm việc với các cơ quan liên quan phía Anh.
Để xác nhận danh tính nạn nhân trong trường hợp là công dân Việt Nam nếu có.
Đồng thời thực hiện các biện pháp bảo hộ công dân theo quy định.
Thủ tướng yêu cầu các bộ khẩn trương thực hiện các nhiệm vụ trên.
Báo cáo Thủ tướng trước ngày 5 tháng 11.
Khởi tố 3 đối tượng đổ dầu thải, đầu độc nguồn nước sạch sông Đà.
Theo điều tra ban đầu, lực lượng chức năng xác định điểm bị đổ trộm dầu.
Là ở xóm Mon, xã Phúc Tiến, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Cách nhà máy nước mặt sông Đà khoảng 5 km.
Dầu thải từ vị trí này đã tràn xuống khe suối Trầm.
Rồi dẫn vào hồ Đầm Bài, khu vực trữ nguồn nước cho nhà máy.
Huyện Kỳ Sơn vận động quần chúng nhân dân tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Ủy ban nhân dân huyện Kỳ Sơn kêu gọi người dân có bất kỳ thông tin, hình ảnh nào.
Với nhóm đối tượng thực hiện việc đổ trộm dầu thải.
Hãy báo ngay cho lực lượng chức năng.
Cũng theo điều tra ban đầu, công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà.
Có trách nhiệm lớn khi phát hiện vụ việc từ ngày 8 tháng mười.
Nhưng không thông báo, không có những biện pháp ngăn chặn thích hợp.
Dẫn đến váng dầu đã chảy vào nguồn nước qua hệ thống xử lý nước của nhà máy.
Rồi chảy vào hệ thống phân phối đến người dân ở các quận Hà Đông, Hoàng Mai, Thanh Xuân.
Huyện Thanh Trì và một phần Bắc Từ Liêm của Hà Nội.
Liên quan tới vụ việc, Công an tỉnh Hòa Bình vào chiều ngày hôm qua.
Cũng đã triệu tập một số người có liên quan để đấu tranh làm rõ việc xả thải dầu bẩn.
Gây ô nhiễm nguồn nước cấp đến nhà máy nước sạch sông Đà.
Xử điểm vụ truy sát cả nhà em trai do mâu thuẫn đất đai ở huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Ba cơ quan tiến hành tố tụng của thành phố Hà Nội đã thống nhất đưa vụ án trên.
Ra xét xử điểm làm bài học răn đe, giáo dục phòng ngừa chung.
Theo kết luận điều tra.
Trong thời gian qua, giữa Nguyễn Văn Đông và gia đình ông Nguyễn Văn Hải.
Sinh năm 1969, là em ruột của Nguyễn Văn Đông, nhà ở sát nhau.
Có mâu thuẫn về quyền lợi đất đai, đất nông nghiệp.
Từ đó dẫn đến mâu thuẫn trong sinh hoạt.
Trước khi xảy ra án mạng, tối ngày 29 tháng 8.
Con trai ông Hải có sang nhà Nguyễn Văn Đông.
Thông báo về việc gia đình sẽ xây nhà trên thửa đất sát với nhà của Đông.
Đông cho rằng mâu thuẫn giữa hai anh em là lỗi của bà Doãn Thị Việt.
Sinh năm 1970, là vợ của ông Hải và anh Hiệp là con trai.
Ông Hải xúi bẩy nên Đông nảy sinh ý định sẽ giết em dâu và cháu trai.
Khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày 1 tháng 9, Đông lấy một dao nhọn dài 40 cm.
Sang nhà ông Hải để tìm giết bà Việt và anh Hiệp.
Tại nhà em trai, Đông đã lấy dao chém em dâu khiến nạn nhân gục xuống.
Sau đó, đối tượng tiếp tục cầm dao truy sát ông Hải và con gái ông Hải.
Là Nguyễn Thị Bắc sinh năm 1991, con dâu ông Hải là Đỗ Thị Hồng Nhung.
Sinh năm 1995 và cháu gái ông Hải là Nguyễn Đỗ.
Huyền My sinh năm 2018, hậu quả 4 người tử vong.
Riêng con dâu ông Hải là chị Đỗ Thị Hồng Nhung may mắn thoát chết.
Khởi tố bắt tạm giam hai phó hiệu trưởng trường Đại học Đông Đô.
Quá trình điều tra vụ án giả mạo trong công tác xảy ra tại trường Đại học Đông Đô.
Căn cứ tài liệu chứng cứ đã thu thập được, vào ngày 25 tháng 10 năm 2019.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi.
Làm việc về tội giả mạo trong công tác quy định tại Điều 359 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Đối với các bị can bao gồm.
Một. Trần Kim Oanh sinh năm 1978, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú.
phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Chỗ ở, phường Mai Động, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Nghề nghiệp phó hiệu trưởng trường Đại học Đông Đô.
Lê Ngọc Hà sinh năm 1978, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú.
Phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Chỗ ở xã Cự Khê, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Nghề nghiệp phó hiệu trưởng trường Đại học Đông Đô.
Cùng ngày, sau khi có quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Trần Kim Oanh, Lê Ngọc Hà.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo quy định của pháp luật.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo tử vong do tai nạn.
Sáng nay, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Lê Hải An đã qua đời.
Do ngã từ trên tầng cao tòa nhà trụ sở Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Số 35 Đại Cổ Việt, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, lực lượng công an đã có mặt tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân.
Ông Lê Hải An sinh năm 1971 tại Hà Nội, nguyên quán xã Xuân Đan, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Là kỹ sư địa vật lý tại Đại học thăm dò địa chất Moscow, Liên bang Nga.
Thạc sĩ dầu khí tại Đại học Tổng hợp Brunei.
Tiến sĩ dầu khí tại Đại học Heriot Watt, Vương quốc Anh.
Ông Lê Hải An công tác tại trường Đại học Mỏ Địa chất từ tháng 12 năm 1995 đến năm 2018.
Tháng 11 năm 2018, ông Lê Hải An được bổ nhiệm giữ chức Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tháng 2 năm 2019, ông Lê Hải An giữ chức Bí thư Đảng ủy Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Khởi tố Đô đốc Nguyễn Văn Hiến, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Văn Hiến.
Bằng hình thức xóa tư cách nguyên tư lệnh Quân chủng Hải quân, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Do đã có những vi phạm, khuyết điểm rất nghiêm trọng trong thời gian giữ chức vụ tư lệnh Quân chủng Hải quân.
Bộ Chính trị đã quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Văn Hiến.
Bằng hình thức cách các chức vụ.
ủy viên đảng ủy quân sự trung ương nhiệm kỳ hai nghìn năm hai nghìn mười
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Quân chủng Hải quân nhiệm kỳ 2000.
Gồm Phó Bí thư Đảng ủy, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy.
Và Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Quân chủng Hải quân nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Trong thời gian giữ cương vị Phó Bí thư Đảng ủy, Tư lệnh Quân chủng Hải quân.
Ông Nguyễn Văn Hiến chịu trách nhiệm về những vi phạm, khuyết điểm nghiêm trọng.
Của Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân.
Trong triển khai tổ chức thực hiện nghị quyết của cơ quan này về công tác quản lý sử.
Phòng do Quân chủng Hải quân quản lý. Ông Nguyễn Văn Hiến cũng chịu trách nhiệm chính về những vi phạm, khuyết điểm.
Của Quân chủng Hải quân và trách nhiệm cá nhân về vi phạm khuyết điểm.
Như thực hiện không đúng thẩm quyền, vi phạm các quy định pháp luật.
Về quản lý, sử dụng đất đai, đầu tư xây dựng đối với 10 khu đất quốc phòng.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc của Đảng ủy Quân chủng Hải quân.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu trách nhiệm kiểm tra, giám sát.
Trong công tác quản lý, sử dụng các khu đất quốc phòng.
Các cơ quan chức năng đã xem xét, xác định vi phạm khuyết điểm của ông Nguyễn Văn Hiến.
Là rất nghiêm trọng, làm thiệt hại lớn về tiền, tài sản của nhà nước và quân đội.
Để một số cán bộ đảng viên trong quân chủng hải quân bị khởi tố, điều tra và xử lý hình sự.
Ảnh hưởng sâu đến uy tín của tổ chức Đảng, quân đội và cá nhân ông Nguyễn Văn Hiến.
Bắt nghi phạm cầm súng cướp tiệm vàng ở Quảng Ninh.
Nghi phạm Đinh Thanh Tùng sinh năm 1989.
Thường trú tại phường Cẩm Tây, thành phố Cẩm Phả, hiện trú tại quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Sau khi đối tượng gây án, các lực lượng chức năng của công an thị xã Đông Triều.
Và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức truy bắt.
Đồng thời thông qua các mối quan hệ kêu gọi thân nhân của Tùng vận động đối tượng ra đầu thú.
Đến 16 h 45 phút chiều nay, tại xã Trung Hà, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng đã ra đầu thú và giao nộp một khẩu súng ngắn cùng 5 viên đạn.
Đến 20 h 30 phút tối nay, đối tượng đã được di lý về công an thị xã Đông Triều an toàn.
Bước đầu Đinh Thanh Tùng đã thừa nhận hành vi cướp tài sản tại cửa hàng kinh doanh vàng Lương Oanh.
Vào chiều ngày 8 tháng 10.
Hiện các lực lượng chức năng của công an tỉnh Quảng Ninh và công an thị xã Đông Triều.
Đang điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Bắt hai nghi can trong vụ giết tài xế GrabBike và tiến hành thực nghiệm hiện trường.
Theo báo cáo chính thức.
Kết quả điều tra, ngày 28 tháng 9, Công an quận Bắc Từ Liêm nhận được tin báo.
Của anh Đàm Duy Long, chú tại huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Nghi ngờ bạn cùng phòng trọ là Nguyễn Cao Sang chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Hiện đang học năm thứ nhất trường Cao đẳng Nghề Công nghiệp Hà Nội bị sát hại cướp tài sản.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã tiến hành xác minh, rà soát.
Đến 18 giờ cùng ngày thì phát hiện thi thể anh Sang với nhiều vết thương.
Ở khu vực hoang vắng gần công trường thi công đường nối Hoàng Quốc Việt kéo dài.
Thuộc tổ dân phố Tân Phong, phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đến 17 h 45 phút ngày 30 tháng 9, lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Bắc Từ Liêm.
Phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Bắt giữ hai đối tượng gây án là Đinh Văn Giáp và Đinh Văn Trường.
Cùng chú tại tỉnh Yên Bái, khi các đối tượng đang lẩn trốn.
Tại bản Cại, xã Hạnh Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tổ công tác đã thu giữ vật chứng là xe máy của nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm.
Cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Đinh Văn Giáp và Đinh Văn Trường.
Về hành vi giết người và cướp tài sản.
Quy định tại điều 123 và điều 168 Bộ luật hình sự năm 2015.
Đồng thời ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng này.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Bùi Minh Chính.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Petroland.
Cùng ngày, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Bùi Minh Chính.
Sinh năm 1961, trú tại tp hcm.
Là chủ tịch hội đồng quản trị công ty Petroland.
Nguyên giám đốc công ty Petroland.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Vào ngày 1 tháng 10, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Đã tống đạt và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Khám xét đối với bị can Bùi Minh Chính.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Kết quả điều tra bước đầu xác định.
Với tư cách là giám đốc công ty Petroland.
Bùi Minh Chính đã ký hợp đồng.
Duyệt thanh toán nhiều hợp đồng môi giới bất động sản.
Dịch vụ tư vấn nhà đất và ký hợp đồng bán bất động sản.
Của Petroland trái quy định của pháp luật.
Gây thiệt hại cho Petroland gần 100 tỷ đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Đang tập trung điều tra mở rộng vụ án.
Áp dụng các biện pháp theo luật định.
Để làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của bị can.
Và các đối tượng có liên quan.
Tuyên án vụ buôn bán thuốc ung thư giả tại VN Phạc Ma.
Theo hội đồng xét xử, hồ sơ vụ án.
Và quá trình làm việc tại tòa cho thấy.
Nguyễn Minh Hùng, cựu chủ tịch VN Phạc Ma.
Và các bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Như kết quả điều tra.
Năm 2013, Hùng đặt mua thuốc H Capital.
Của công ty Helix Canada thông qua Võ Mạnh Cường.
Cựu giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại Hàng hải Quốc tế HC.
Do Cường không cung cấp được giấy kiểm nghiệm.
Và thực hành thuốc của nhà sản xuất.
Để xin cấp phép nhập khẩu.
Nên Hùng đã chỉ đạo cấp dưới.
Thuê dược sĩ viết hồ sơ thuốc.
Làm con dấu tài liệu giả.
Nộp cho Cục Quản lý Dược.
Và nhập chót lọt 9.300 hộp thuốc.
Hội đồng xét xử nhận định lô thuốc giả.
Về nguồn gốc và là thuốc kém chất lượng.
Việc lô thuốc chưa bán ra thị trường.
Chưa gây hậu quả cho người sử dụng.
Là ngoài ý muốn của các bị cáo.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Minh Hùng.
Bảy năm tù, Võ Mạnh Cường 20 năm tù.
Về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Các bị cáo khác nhận mức án.
Từ 3 năm tù cho hưởng án treo.
Đến 12 năm tù.
Liên quan đến sai phạm tại Cục Quản lý Dược.
Về việc cấp phép cho VN Phạc Ma nhập thuốc giả.
Hôm 18 tháng 9, cơ quan an ninh điều tra.
Bộ Công an đã khởi tố vụ án.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Người dân ăn mừng trước chiến thắng.
Của đội tuyển bóng đá Việt Nam.
tại vòng loại world cup hai nghìn hai mươi hai
2022. Phố Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đã có rất nhiều cổ động viên.
Có mặt tại khu vực này.
Để ăn mừng chiến thắng của đội tuyển quốc gia Việt Nam.
Tất cả đều cảm thấy rất hài lòng.
Trước màn trình diễn của các cầu thủ quốc gia.
Trong ngày hôm nay. Đội tuyển như thế là quay đá, quay là thực hiện quay là cái chiến thuật như thế là quá quay là hợp lý. Đầu tiên thì hơi lép vế một tí nhưng mà sau là quay là.
Tất cả các chiến thuật và đến lối đá và coi toàn coi bộ là coi đội là coi là hơn hẳn coi so với lại Malaysia. Tôi cảm thấy rất hạnh phúc và vui mừng khi đội tuyển Việt Nam hôm nay giành chiến thắng.
Trước đội tuyển Malaysia.
Đây là chiến thắng mà tôi đánh giá là rất quan trọng.
Tôi rất thích tình huống ghi bàn của cầu thủ Quang Hải.
Để đảm bảo người dân đi lại thuận lợi an toàn.
Tại mỗi nút giao thông dẫn vào trung tâm thành phố.
Đều có lực lượng chức năng.
Đặc biệt trong đó, lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã tổ chức phân luồng hướng dẫn phương tiện từ xa.
Lập thêm các chốt giao thông để giảm bớt lưu lượng phương tiện.
Vào khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Lực lượng cảnh sát cơ động cũng được điều động 100% quân số.
Ứng trực tại các địa bàn trọng điểm.
Và tuần tra trên các tuyến phố.
Sau khi trận đấu bóng đá có diễn ra.
Thì cảnh sát cơ động chúng tôi sẽ tiến hành.
Triển khai ngay lực lượng chống đua.
Trên coi như là tất cả các cái tuyến phố.
Thuộc ở trên địa bàn Hà Nội.
Đặc biệt là bố trí lực lượng hóa trang.
Để theo dõi.
Phát hiện những cái nhóm đối tượng có.
Coi như là ý đồ tổ chức.
Để đua xe trái phép.
Chúng tôi sẽ bố trí lực lượng.
Coi như là.
Ngay từ khi bắt đầu tan bóng đá.
Để xử lý nghiêm.
Đối với cả những cái đối tượng.
Có hành động để đua xe.
Gây rối trật tự công cộng.
Ngoài ra, để đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn thành phố.
Các tổ công tác 141 cũng ứng trực đến sáng.
Tổ chức chốt chặn tại các khu vực trọng điểm.
Để xử lý vi phạm giao thông.
Ngăn chặn kịp thời các hành vi quá khích.
Gây rối trật tự công cộng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý.
Theo dõi bản tin tổng hợp tháng 10 của chúng tôi.
Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Trên kênh ANTV.